Tại thủ đô Oslo của Na Uy đã diễn ra cuộc họp các quan chức cấp cao của một số nước Ả Rập Hồi giáo và Bắc Âu.
Nhằm thúc đẩy tìm giải pháp hòa bình khủng hoảng cho giải Gaza cũng như là sự ổn định trong khu vực.
Tại cuộc họp, Ủy ban Bộ trưởng Ả Rập Hồi giáo và các đối tác châu Âu đã thảo luận về những diễn biến nghiêm trọng ở dải Gaza.
Ủy ban tái khẳng định lập trường phản đối xung đột tại Gaza, kêu gọi các bên liên quan ngừng bắn ngay lập tức và lâu dài.
Cũng như bảo vệ dân thường theo luật nhân đạo quốc tế.
Các thành viên ủy ban yêu cầu hành động chống lại những hành vi bạo lực làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Và cản trở việc đưa hàng viện trợ nhân đạo khẩn cấp vào dải Gaza.
Các thành viên ủy ban hối thúc thực hiện các bước nghiêm túc và khẩn cấp để đảm bảo cung cấp viện trợ nhân đạo.
Thực phẩm và y tế cho Gaza, bác bỏ bất kỳ biện pháp nào hạn chế đưa hàng viện trợ nhân đạo vào vùng lãnh thổ này một cách nhanh chóng và an toàn.
Liên quan đến xung đột Hamas-Israel.
Phát biểu tại Diễn đàn Người tị nạn toàn cầu được tổ chức tại Geneva, Thụy Sĩ.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn Filippo Grandi nêu rõ cộng đồng quốc tế cần ngăn chặn nguy cơ xảy ra cuộc khủng hoảng tị nạn mới tại Gaza.
Đề cập khả năng hàng trăm nghìn người sang Ai Cập lánh nạn.
Ông Grandi kêu gọi các bên liên quan chấm dứt bạo lực.
Đồng thời nhấn mạnh cần phải ngăn chặn cuộc khủng hoảng di dân ồ ạt tại Gaza biến thành một cuộc khủng hoảng tị nạn mới.